Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh vừa ra quyết định bắt giữ khẩn cấp và tạm giữ 10 đối tượng dưới 18 tuổi gây ra 4 vụ cướp liên tiếp trên địa bàn.
Tại đường 146 xã Bình Mỹ, huyện Củ Chi, nhóm khoảng 10 thiếu niên đi trên nhiều xe gắn máy, phục kích dùng dao uy hiếp người đi đường đưa tiền.
Sau đó nhóm thiếu niên rút chìa khóa xe của nạn nhân vứt đi nơi khác và bỏ đi.
Và cũng trong đêm ngày hôm đó, nhóm thiếu niên còn thực hiện ba vụ chặn xe người đi đường ở xã Bình Mỹ để cướp.
Khi đi trên đường Hà Duy Phiên, xã Bình Mỹ, nhóm đối tượng bị tổ công tác của công an xã phát hiện và truy đuổi.
Tại hiện trường, tổ công tác bắt giữ được hai đối tượng. Ngay trong đêm, công an xã truy xét và bắt giữ thêm 8 đối tượng trong nhóm cướp nhí.